Theo đó, hai bị can Nguyễn Thanh Hoài, cựu trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Vũ Trọng Lương, cựu phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Thủ trưởng cơ quan an ninh điều tra công an ngày 19 tháng 7. Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Hai bị can Phạm Văn Khuông, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Lê Thị Dung, cựu cán bộ Công an tỉnh Hà Giang bị truy tố về tội lợi dụng sự ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi. Riêng bị can Triệu Thị Chính, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi. Cáo trạng cho biết, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, bị can Nguyễn Thanh Hoài đã bàn bạc thống nhất với bị can Vũ Trọng Lương.